Bộ Công Thương vừa trình Chính phủ dự thảo sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 83 về kinh doanh xăng dầu.
Trong đó quy định tạo thuận lợi để các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài tham gia phân phối xăng dầu.
Dự thảo bổ sung quy định, ngoài các thương nhân kinh doanh xăng dầu được Thủ tướng phê duyệt.
Chuyển nhượng cổ phần cho nhà đầu tư nước ngoài, thương nhân kinh doanh xăng dầu có tổ chức hoạt động sản xuất xăng dầu.
Được chuyển nhượng cổ phần cho nhà đầu tư nước ngoài nhưng không quá ba mươi năm.
Do xăng dầu là mặt hàng chiến lược ảnh hưởng lớn đến dân sinh, an ninh năng lượng.
Nên khi mở cửa lĩnh vực này, Bộ đã tính toán rất kỹ thời điểm phù hợp.
Theo Bộ Công Thương, sự tham gia của nhà đầu tư ngoại và một số doanh nghiệp nhà nước lớn được Thủ tướng cho phép.
Đã góp phần cải thiện đáng kể quản trị doanh nghiệp, nâng cao hiệu quả và khả năng cạnh tranh.
Đặc biệt là giúp giá trị doanh nghiệp tăng thông qua giá trị cổ phiếu.